Đã có 2 phần 3 chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh hoạt động trở lại sau thời gian tạm ngừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, khách mua ra vào phải đáp ứng yêu cầu của chợ.
Chợ Bình Điền hoạt động dưới dạng điểm tập kết, trung chuyển thực phẩm.
Chiều muộn ngày 22 tháng 10, đại diện công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền.
Chợ đầu mối Bình Điền, quận 8 cho biết chợ sẽ hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng 11.
Theo đó, chợ Bình Điền sẽ hoạt động khoảng 30% công suất, tương đương khoảng 600 thương nhân.
Tham gia hoạt động tại chợ với tất cả các ngành hàng tại các nhà lồng.
Các ô vựa của mỗi thương nhân sẽ được bố trí hoạt động sen kẽ.
Các hoạt động bốc xếp sơ chế chỉ được hoạt động ở một khu vực nhất định để hạn chế tiếp xúc.
Và được ghi nhận thông tin trong thẻ ra vào chợ.
Chợ Bình Điền sẽ tạm đóng 50% các.
Cửa ra vào nhà lồng.
Hiện nay mỗi nhà lồng BDF có 36 cửa ra vào để kiểm soát số người ra vào.
Đồng thời phân luồng giao thông để hạn chế tối đa việc tập trung đông người.
Phòng bảo vệ, ban điều hành từng nhà lồng sẽ bố trí nhân sự kiểm tra camera.
Trong suốt quá trình hoạt động để phát hiện các trường hợp vi phạm 5K.
Đại diện ban quản lý chợ cho biết.
Đơn vị này nhấn mạnh không cho phép buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Và nghiêm cấm tất cả các trường hợp thu gom ve chai, bán vé số.
Bán dạo trong khuôn viên chợ.
Các hoạt động sơ chế chỉ được thực hiện tại các khu vực quy định.
Và phải đảm bảo khoảng cách giữa hai người tối thiểu 2 mét.
Đồng thời cũng quy định số lao động tối đa hoạt động trong khu sơ chế.
Căn cứ theo diện tích thuê.
Các khu sơ chế này sẽ thu hẹp diện tích hoặc tăng giá thuê.
Phí dịch vụ nhằm mục đích khuyến khích mọi người hạn chế tiến tới bỏ sơ chế tại ô vựa.
Tùy theo tình hình kinh doanh của từng nhà lồng.
Mức độ đáp ứng các tiêu chí của từng thương nhân người lao động.
Công ty chợ Bình Điền sẽ tiến hành theo lộ trình.
Việc tăng số lượng thương nhân hoạt động tại chợ từ 30% lên đến 100%.
Các thương nhân chỉ được phép hoạt động kinh doanh.
Khi đã đáp ứng đầy đủ các tiêu chí phòng chống dịch.
Ưu tiên các thương nhân cam kết không có hoạt động sơ chế.
Không sử dụng tiền mặt trong giao dịch, sản phẩm có đóng gói, bao bì, nhãn hiệu riêng.
Ngoài ra, để đảm bảo trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Những người vào chợ Bình Điền, thương nhân, thương lái, người lao động, tài xế.
Người mua hàng phải đảm bảo các yêu cầu như có thẻ ra vào chợ.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín hoặc là f khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Có giấy xác nhận của cơ quan y tế và phải có giấy xét nghiệm âm tính có giá trị trong vòng 14 ngày.
Thực hiện quy tắc 5K, trước đó ba chợ đầu mối Bình Điền, Hóc Môn, Thủ Đức.
Sau thời gian tạm ngừng hoạt động đã được mở lại dưới hình thức điểm tập kết.
Trạm trung chuyển nông sản, thực phẩm.
Hiện lượng hàng về các chợ đầu mối.
Đã tăng lên từng ngày, trước đó chỉ có gần 1.000 tấn một ngày.
thì nay tăng lên 1.800 tấn một ngày.
Theo thông tin giám sát dữ liệu mỗi ngày của Sở Y tế tp hcm.
Số ca F mới trong cộng đồng ở huyện Bình Chánh có dấu hiệu tăng.
Sáng 22 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Đã kiểm tra công tác thực hiện lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS cov hai.
Và tiêm vaccine phòng covid mười chín tại 11 ấp trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Trong sáng cùng ngày.
Huyện đã phát hiện khoảng 78 trường hợp test nhanh dương tính.
Trên hơn 3 mẫu xét nghiệm tại xã Vĩnh Lộc A và Vĩnh Lộc B.
Tỷ lệ dương tính là 2,6.
Theo cổng thông tin COVID-19 tp hcm, cập nhật đến 16 h ngày 22 tháng 10.
Huyện Bình Chánh phát hiện tổng cộng 189 ca nghi ngờ dương tính.
Với SARS-CoV-2 qua test nhanh kháng nguyên.
Theo bản đồ COVID-19 tp hcm, huyện Bình Chánh thuộc vùng nguy cơ cao.
trong ngày hai mươi hai tháng mười
Toàn huyện có 1.367 F tại khu cách ly tập trung và 1.299 F cách ly tại nhà.
Toàn huyện có 9 khu phong tỏa với 274 người.
Tổng vaccine phòng covid mười chín trên toàn huyện đạt 906.300.
Trong đó số mũi 1 là 528.968, mũi 2 là 377.363, đạt 77,5% dân số trên 18 tuổi.
Theo Sở Y tế tp hcm, sau khi phát hiện số ca f tăng.
Huyện Bình Chánh đã áp dụng ngay hướng dẫn mới về quy trình xử lý ổ dịch tại cộng đồng.
Cụ thể, đối với hộ gia đình có F, các thành viên sẽ được xét nghiệm và cách ly 14 ngày.
Từ ngày phát hiện F đầu tiên.
HCDC cùng với Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Bình Chánh triển khai quy trình mới.
Xét nghiệm thần tốc, chăm sóc và cách ly F tại nhà.
Bên cạnh đó, HCDC tổ chức tiêm vaccine cho người dân chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều khi điều tra dịch.
Sở Y tế tp hcm đánh giá.
Thời hướng dẫn mới về quy trình phát hiện và xử lý f tại cộng đồng.
Sẽ giúp phân loại nguy cơ, kiểm soát dịch bệnh và có cơ sở điều chỉnh quy trình mới.
Để phù hợp nhất với tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố.
Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố sẽ công bố cấp độ dịch vào ngày 25 tháng 10.
Định hướng mở dần một số dịch vụ như ăn uống tại chỗ.
Người đứng đầu Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết theo kế hoạch.
Thứ sáu hàng tuần.
Các quận huyện phải hoàn thành đánh giá cấp độ dịch.
Gửi báo cáo về Ủy ban nhân dân thành phố.
Trên cơ sở đó.
Thành phố công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128 lần đầu tiên vào thứ Hai.
Ngày 25 tháng 10.
Chắc sẽ mở dần dần.
Các dịch vụ kinh doanh ăn uống tại chỗ mở từ từ.
Tất nhiên muốn mở theo bộ tiêu chí an toàn.
Ông cho biết.
Tiêu chí đã có sẵn.
Các địa phương căn cứ vào đó và nghị quyết 128 của chính phủ.
Để mở cửa các hoạt động phù hợp với tình hình của mình.
Mở dần dần, an toàn tới đâu mở tới đó.
Ông Mãi chia sẻ.
Theo ông Mãi.
Việc mở cửa khó đồng bộ vì tình hình hay các cấp độ dịch.
Ở mỗi quận huyện khác nhau.
Do đó tùy thuộc vào từng địa bàn để quyết định.
Sẽ thực hiện mở dần các dịch vụ.
Và buôn bán hàng ăn uống tại chỗ.
Cũng như các hoạt động sinh kế khác của người dân.
ngày hai mươi năm tháng mười
Tp hcm sẽ công bố cấp độ dịch.
Hiện nay các quận huyện đang khẩn trương đánh giá cấp độ dịch.
Để tổng hợp, quyết định rồi công bố.
Sau khi công bố, các địa phương sẽ áp dụng cấp độ dịch.
Và hướng dẫn khác để mở cửa hoạt động.
Ông Mãi thông tin.
Về ăn uống tại chỗ, ông Mãi cho hay.
Thành phố đã chủ trương mở lại.
Nhưng mở ở đâu, mở như thế nào?
Bao nhiêu ngành dịch vụ phải dựa trên đánh giá tình hình dịch.
Theo ông, dự kiến tuần sau một số địa bàn sẽ mở.
Chúng ta đừng ám thị bất cứ một địa bàn nào.
Phải căn cứ tình hình và cấp độ dịch.
An toàn thì mở, mở phải an toàn.
Có thể nói thế này.
Sẽ mở dần các hoạt động khi tình hình được cải thiện.
Và phải kiểm soát được khi mở.
Theo ông Mãi, về chủ trương.
Chủ tịch ubnd tp hcm cho biết.
Thành phố cho phép ăn uống tại chỗ.
Nhưng mở ở đâu, quy mô bao nhiêu?
Phải dựa vào mức độ an toàn và kiểm soát được dịch.
Gốc của vấn đề là nguy cơ hay không?
Nếu đảm bảo được nguy cơ thì làm, ông Mãi nói.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cho hay.
Tp hcm không ra một công thức chung áp dụng hết.
Cho các địa phương.
Thay vào đó, có những nội dung cần liên thông.
Sẽ liên thông, nhưng có những cái thuộc địa bàn.
Sẽ do chính quyền địa phương tự quyết.
Ví dụ như khu vực này đạt cấp 1 rồi.
Thì sẽ được mở nhiều dịch vụ hơn.
Địa bàn còn ở nguy cơ mức 2, mức 3.
Các hoạt động kinh tế cũng theo đó mà mở cửa.
Tuy nhiên do dịch đang diễn biến.
Nên cứ theo nguyên tắc của nghị quyết 125.
Địa bàn nào an toàn thì được mở.
Theo chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Về điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế xã hội.
Từ ngày 1 tháng 10, nhiều ngành nghề, lĩnh vực.
Được mở cửa hoạt động trở lại.
Dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ.
rạp chiếu phim, rạp xiếc, vũ trường, karaoke.
Trò chơi điện tử, chợ tự phát.
Bán hàng rong, vé số dạo.
Về việc một số nơi xuất hiện tình trạng.
Buôn bán hàng rong, ông Mãi nhìn nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh rộng và đông dân cư.
Hiện chưa có bán hàng rong.
Có thể địa phương thấy mức độ tập trung.
Và nguy cơ không nhiều.
Hoặc cũng có thể chưa quán xuyến.
Nên vẫn có tình trạng này.
Theo chỉ thị này, dịch vụ ăn uống được hoạt động.
Nhưng chỉ được bán hàng mang đi.
Không được phục vụ tại chỗ.
Tuy nhiên, những ngày gần đây.
Một số quán trên địa bàn thành phố.
Đã dục dịch đón khách.
Tại các buổi họp trước đó.
Ông Phan Văn Mãi nhiều lần yêu cầu.
Các quận huyện và sở ban ngành.
Liên quan nghiên cứu mở lại kinh doanh.
Ăn uống tại chỗ, bán vé số.
Xem xét gỡ bỏ 51 chốt kiểm soát.
Cửa ngõ thành phố.